Bản tin dịch COVID-19 chiều ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có thêm 116 ca mắc mới.
Từ bệnh nhân 14117 đến bệnh nhân 14.
Tất cả đều là ca bệnh lây nhiễm trong nước.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 61 ca, Đà Nẵng 20 ca, Tiền Giang 9 ca, Phú Yên 8 ca, Bắc Giang 9 ca.
Bắc Ninh 2 ca, Nghệ An 5 ca, Thái Bình, Hải Phòng mỗi địa phương 1 ca.
Trong đó 105 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy tổng số ca mắc trong ngày 24 tháng 6 là 285 ca, riêng thành phố Hồ Chí Minh là 162 ca.
Trong ngày thì có 75 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 12.506 ca ghi nhận trong nước và 1.726 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 10.936 ca.
Trong đó thì có 2.985 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 15 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận.
Trường hợp mắc mới trong nước.